Chương trình Thắp sáng đường quê được triển khai ở Đắk Lắk từ năm 2014 đến nay.
Tại địa bàn các xã, thôn buôn vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số trong tỉnh.
Các công trình hoàn thành đưa vào sử dụng không chỉ làm thay đổi diện mạo các thôn buôn.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân sinh hoạt về đêm.
Mà còn góp phần bảo đảm an toàn giao thông và an ninh trật tự tại các địa phương.
Lắk đã thực hiện 17 công trình thắp sáng đường quê tại các thôn, buôn trên địa bàn của 11 huyện thị xã trong tỉnh với chiều dài khoảng 24 km. Nguồn kinh phí do công ty điện lực Đắk Lắk hỗ trợ gần 500 triệu đồng và hàng nghìn lượt đoàn viên thanh niên của công ty và các địa phương tham gia thi công công trình. Tại các thôn buôn đã triển khai chương trình, hàng đêm nguồn ánh sáng điện đã làm thay đổi bộ mặt.
Buôn, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân sinh hoạt, góp phần bảo đảm an toàn giao thông và an ninh trật tự tại các địa phương trong tỉnh.
Chương trình Thắp sáng đường quê đã được Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Chọn là một trong 50 công trình thanh niên làm theo lời Bác tiêu biểu toàn quốc năm 2019.